Thực hiện chỉ thị số 13 của Thủ tướng Chính phủ đẩy mạnh phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Sáng nay, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tham vấn các nhà khoa học trong việc nghiên cứu các đề tài thiết thực phòng chống COVID-19 giai đoạn mới hiệu quả.
Tại buổi tham vấn, các chuyên gia đã cùng thảo luận về 4 nhiệm vụ cấp quốc gia đột xuất về dịch COVID-19.
Trong đó thống nhất ưu tiên xây dựng test đẳng nhiệt thử nhanh là rất cần thiết bởi điều này sẽ sàng lọc được nhanh.
Giảm tải số lượng cách ly, từ đó có thể xét nghiệm được toàn dân, có biện pháp ứng phó phù hợp trong bối cảnh dịch đang diễn biến phức tạp.